Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh tỉnh Bình Định cho biết, một số ngân hàng thương mại cổ phần đóng trên địa bàn tỉnh Bình Định vừa gửi đơn khởi kiện các ngư dân vay vốn đóng tàu vỏ thép theo Nghị định 67 do nợ quá hạn trong thời gian dài.
Theo số liệu cập nhật mới nhất của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh tỉnh Bình Định, đến thời điểm này, các ngân hàng thương mại cổ phần trên địa bàn tỉnh đã ký hợp đồng tín dụng với 62 khách hàng đóng mới tàu theo Nghị định 67, trong đó có 48 chủ tàu vỏ thép.
Dư nợ cho vay hiện tại đã lên đến 869 tỷ đồng, trong đó có 46 chủ tàu vỏ thép dính phải nợ quá hạn với số tiền hơn 208 tỷ đồng.
Theo các ngân hàng, hiện có ngư dân khó khăn làm ăn thua lỗ.
Nhưng cũng có nhiều trường hợp ngư dân chây ì, không chịu trả nợ với suy nghĩ nhà nước xóa nợ, giãn nợ đã tạo ra hiệu ứng dây chuyền, nợ xấu ngày một gia tăng.
Trong danh sách có nhiều ngư dân nợ quá hạn gần chục tỷ đồng. Có người đã bỏ trốn khỏi địa phương vì vay tín dụng đen không có tiền trả.
Do làm ăn thua lỗ, một số ngư dân không có khả năng trả nợ, có ý định đòi trả lại tàu vỏ thép cho ngân hàng.